Lãnh tụ Vladimir Ilyich Lenin là nhà lý luận chính trị kiệt xuất, lãnh tụ lỗi lạc của giai cấp công nhân, nhân dân lao động và các dân tộc bị áp bức trên toàn thế giới.
Người đã viết nên trang sử của khát vọng hòa bình và mang đến cho triệu triệu con người lầm than ánh sáng của ước mơ hòa bình.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với những địa danh gắn liền với thân thế và sự nghiệp của người đã viết nên trang sử cách mạng tháng 10 Nga hào hùng qua phóng sự tiếp nối sau đây của chúng tôi.

điện smonu nay là tòa thị chính thành phố xanh petersburg

Điện Smolny nay là tòa thị chính thành phố Saint Petersburg. Chúng.

Tại đây, vào đêm ngày 7 tháng 11 năm 1917, Đại hội Xô Viết Toàn Nga lần thứ hai đã khai mạc, tuyên bố thành lập chính quyền Xô Viết do Lenin đứng đầu.
Các sắc lệnh đầu tiên của chính quyền Xô Viết được thông qua là sắc lệnh hòa bình và sắc lệnh ruộng đất.
Nếu như không có Lenin thì không có cách mạng.
Ông đồng thời là tác giả của học thuyết cách mạng.
Và sau đó dựa vào học thuyết này, người ta thực hiện.
Thành công nhiều cách mạng trên thế giới.
Từ điện Smolny, Kremlin đến điền trang Gorky, hơi ấm của Lenin dường như vẫn còn lại trên mỗi trang bản thảo, bộ bàn ghế hay những đồ dùng đơn sơ giản dị.
Mọi kỷ vật gắn với cuộc đời hoạt động của Lenin đều được gìn giữ như một phần của lịch sử nước Nga.
Tôi làm việc ở bảo tàng Lenin ở Gorky nhiều năm và ngày càng hiểu thêm về Lenin, tư tưởng và cách tổ chức của người.
Đã lôi cuốn được sự tham gia của đông đảo quần chúng nhân dân.
Chính suy nghĩ và tư duy của người đã giải phóng nước Nga.
Chúng tôi theo năm tháng đã cố gắng bổ sung các hiện vật để kể cho người Nga và bạn bè quốc tế về một nhân vật vĩ đại của đất nước chúng tôi.
Tôi sinh ra và lớn lên ở thành phố Ulyanov, quê hương của Lenin.
Gia đình tôi luôn tự hào là công dân của quê hương Lenin.
Tất cả chúng tôi đều mang họ Lenin.
Thời gian đã lùi xa, rất nhiều thứ biến đổi.
Nhưng với chúng tôi không có gì thay đổi.
Tình cảm với Lenin vẫn vẹn nguyên.
100 năm đã trôi qua với biết bao biến cố thăng trầm và những giọt thời gian luôn ngưng đọng đúng vào mỗi thời khắc trọng đại của lịch sử.
Thế kỷ 20, có một người con mà tư tưởng giống như chiếc kim la bàn, bao giờ cũng chỉ về lợi ích giai cấp của nhân dân lao động.
Người viết nên trang sử của khát vọng hòa bình.
Và mang đến cho triệu triệu con người lầm than ánh sáng của ước mơ tự do.